Ngày mai 5 tháng 3 tại 30 quận huyện của thành phố Hà Nội sẽ diễn ra lễ giao nhận quân năm 2019.
Đợt ra quân này có gần 3.500 thanh niên thủ đô nhập ngũ.
Trong số 3.500 có gần 1.200 người viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Các thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự đã nhận lệnh sẵn sàng lên đường.
Có nhiều tấm gương thanh niên tiêu biểu là cử nhân đại học, đảng viên trẻ hay lao động chính trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt đã có 5 nữ thanh niên viết đơn lên đường nhập ngũ.
Theo Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, năm 2018, công tác tuyển quân tiếp tục được thành phố thực hiện chặt chẽ.
Duy trì ở các chỉ tiêu về tỷ lệ điều khám, tỷ lệ dự phòng, tỷ lệ thanh niên nhập ngũ có trình độ đại học cao đẳng.
Trung học chuyên nghiệp chiếm 40,8%, tỷ lệ thanh niên là đảng viên nhập ngũ là 0,4.